Công an tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức lễ ra quân tấn công chấn áp tội phạm bảo đảm an ninh.
Trật tự Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 và Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Đợt cao điểm bắt đầu từ ngày 15 tháng 12 năm 2020 đến hết ngày 28 tháng 2 năm 2021.
Công an tỉnh đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp công tác.
Chủ động phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh trấn áp các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Nhằm bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Nhất là Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13, Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021 và các lễ hội đầu xuân.
Mục tiêu đặt ra cho lực lượng công an toàn tỉnh là kéo giảm phạm pháp hình sự trên 3%.
Tỷ lệ điều tra khám phá án chung đạt từ 80% trở lên, án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt từ 95% trở lên.
Kiềm chế làm giảm tai nạn giao thông, cháy nổ, làm tốt công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Tạo chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội.